Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện trên địa bàn thành phố Ninh Bình và huyện Hoa Lư có một đường dây sử dụng công nghệ cao để đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề quy mô lớn, thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Đinh Thị Phương, trú tại thành phố Ninh Bình. Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác ở trên địa bàn thành phố Ninh Bình và các huyện Hoa Lư, Gia Viễn.
Ngày 6 tháng 5, ban chuyên án đã quyết định phá án, qua đó bắt giữ Đinh Thị Phương và 8 đối tượng trong đường dây. Lực lượng công an thu giữ của các đối tượng 15 điện thoại di động và nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Riêng trong ngày 6 tháng 5, tổng số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là trên 1,5 tỷ đồng. Hiện chuyên án đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.